Tin an ninh trả tự liên quan đến vụ chồng đâm vợ tử vong tại trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Dư Văn Thanh.
Trú tại huyện Lục Ngạn vì hành vi giết người.
Như tin đã đưa vào trưa ngày 30 tháng 10 tại trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Thanh đã dùng dao để sẵn trong người đâm nhiều nhát vào người vợ là chị Lưu Thị Hiền khiến chị tử vong.
Và bố vợ là ông Lưu Văn Lừu bị thương nặng.
Sau khi gây án, Thành đã đến cơ quan công an để đầu thú và giao nộp hung khí.
Tiến hành điều tra, cơ quan công an xác định trong quá trình chung sống.
Vợ chồng Thanh nảy sinh nhiều mâu thuẫn và đã ly thân từ năm hai nghìn mười.
Cũng trong năm đó, Thanh vay của ông Lừu một khoản tiền.
Mặc dù ông Lưu đòi nhiều lần nhưng Thanh chưa trả nên ông đã gửi đơn lên tòa án để giải quyết.
Đến ngày 30 tháng 10, khi ba người cùng đến tòa để giải quyết thì xảy ra mâu thuẫn, cãi vã.
Dẫn tới việc Thanh dùng dao nhọn gây ra vụ thảm án.
Cũng với hành vi giết người, Nguyễn Phước Trung, chú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tạm giữ hình sự để điều tra.
Theo thông tin ban đầu, do ghen tuông nên thời gian gần đây giữa Nguyễn Phước Trung và vợ phát sinh mâu thuẫn cãi vã.
Ngày 1 tháng 11, Trung uống rượu tại nhà và cãi nhau với vợ.
Sau đó đối tượng đã khóa cửa không cho vợ ra ngoài.
Lúc này trong nhà còn một cháu bé sinh năm 2014 là cháu ngoại của Trung.
Sau khi uống rượu xong, Trung lấy màn trùm lên người vợ đang nằm ngủ rồi lấy thớt đập vào đầu vợ.
Sau đó lấy xăng đã mua từ trước đổ lên người vợ châm lửa đốt.
Thấy khói bốc ra từ nhà của Trung, người dân xung quanh đã phá cửa cứu thoát cháu ngoại của Trung.
Đồng thời đưa Trung và vợ đi cấp cứu.
Mạo danh mình là nhân viên ngân hàng, một đối tượng đã mời chào những người có nhu cầu vay vốn.
Với những gói vay.
Không lãi suất, thủ tục đơn giản và chỉ mất phí bôi trơn.
Tin lời thì hàng chục người dân đã sập bẫy lừa đảo của đối tượng này.
Đây là thông tin trong chuyên án do Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa xác lập đấu tranh thành công.
Và muốn gửi tới quý vị như một lời cảnh báo.
Đầu năm 2021, Cục Cảnh sát Hình sự tiếp nhận đơn tố giác của một số người dân.
Về việc bị đối tượng giả danh cán bộ ngân hàng lừa đảo với thủ đoạn.
Đưa ra gói vay ưu đãi không lãi suất, không cần phải đến ngân hàng làm thủ tục.
Chỉ phải trả phí bôi trơn là 5% tổng giá trị gói vay.
Và sau khi người dân chuyển tiền 5% thì đối tượng cắt liên lạc, chiếm đoạt số tiền này.
Ngay khi nhận được tố giác của các bị hại, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã thu thập tài liệu chứng cứ làm rõ hành vi lừa đảo của Lê Tú Quang.
Sinh năm 1992, trú tại huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chức năng, Quang mượn điện thoại của hai người quen khác để mở tài khoản ngân hàng mang tên hai người này.
Đồng thời giới thiệu tên là Nguyễn Đình Hoan, cán bộ ngân hàng chuyên cho vay, không tính lãi suất, không cần thế chấp.
Theo cơ quan công an, số nạn nhân của đối tượng Quang trong vụ này lên đến hàng chục người ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Bước đầu đến nay thì cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã xác định làm rõ số lượng mà đối tượng Lê Tú Quang.
Đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 10 bị hại lên đến là trên 200 triệu đồng.
Và hiện nay chúng tôi đang tập trung điều tra để mở rộng và xác định số lượng người bị hại sẽ lớn hơn.
Và sẽ phối hợp với các đơn vị chức năng liên quan để làm rõ tính chất, mức độ và những người liên quan để xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Cũng qua một số cái vụ việc này thì chúng tôi cũng nhận thấy là một số người dân cũng rất nhẹ dạ cả tin.
Chỉ thông qua những hình ảnh đối tượng đưa ra là làm cán bộ ở ngân hàng và những hám lợi.
Nghĩ là cái việc vay vốn không phải thế chấp, không phải.
Lãi suất và không phải đến các ngân hàng để vay vốn nhưng mà có thể vay vốn được.
Nên họ cũng rất là dễ dàng tin tưởng đối tượng để chuyển cái lượng tiền theo yêu cầu của chúng là phí bôi trơn để chiếm đoạt.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy một bộ phận người dân còn nhẹ dạ cả tin.
Do đó đã dễ dàng bị sập bẫy lừa đảo của các đối tượng.
Đây cũng là bài học cảnh giác đối với những người đang có nhu cầu vay vốn ngân hàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng thông báo ai là bị hại của Lê Tú Quang.
Hay có tên khác là Nguyễn Đình Hoan, hãy liên hệ với điều tra viên Cấn Văn Hùng.
Điện thoại 0968 809 288, Cục Cảnh sát Hình sự, 497 Nguyễn Trãi, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Liên quan đến sự cố hai máy bay của Bamboo Airways va chạm tại sân bay Nội Bài.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có quyết định tạm đình chỉ công việc một loạt nhân viên hàng không.
Cụ thể, vào chiều tối nay, Cục Hàng không Việt Nam đã có quyết định thành lập tổ điều tra.
Sự cố tàu bay VNA 222 va chạm với tàu bay VN 590 gồm các cán bộ trong lĩnh vực tiêu chuẩn an toàn bay.
Quản lý cảng hàng không, sân bay, quản lý hoạt động bay, thanh tra hàng không Việt Nam.
Và các cán bộ của Cảng vụ Hàng không miền Bắc, Cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Bên cạnh đó, Cục đã có công văn về việc yêu cầu tạm đình chỉ công việc của nhân viên hàng không.
Trong đó yêu cầu tạm đình chỉ công việc đối với kiếp trực, tổ lái chuyến bay.
Chỉ huy kéo đẩy, nhân viên cảnh giới và hỗ trợ kéo đẩy tàu bay.
Nhân viên điều khiển phương tiện kéo đẩy tàu bay và kiểm soát viên không lưu điều hành tàu bay lăn.
Cục Hàng không Việt Nam đang chỉ đạo điều tra nguyên nhân vụ việc, ra soát quy trình kéo đẩy tàu bay.
Và xử lý các tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm.